Tỉnh Nghệ An và Viện Kinh tế Việt Nam phối hợp tổ chức hội thảo phát triển Nghệ An đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo tinh thần nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị.
Qua 3 năm triển khai nghị quyết số 26 của Bộ Chính trị.
Tỉnh Nghệ An đã chủ động trong xây dựng và triển khai quy hoạch ngành.
Lĩnh vực phục vụ phát triển kinh tế xã hội, cải thiện cơ sở tầng theo hướng đồng bộ.
Ban hành nhiều cơ chế chính sách phù hợp, tạo được dấu ấn trong thu hút đầu tư phát triển kinh tế đối ngoại.
Tạo sự chuyển biến tích cực trên mọi lĩnh vực ở Nghệ An.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo tỉnh Nghệ An, tỉnh hiện đang phải đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Như nguồn lực đầu tư của tỉnh có hạn nhưng đầu tư còn thiếu tập trung.
Cảng biển, cảng hàng không, hệ thống giao thông, hạ tầng điện nước, công nghệ thông tin.
Chưa đáp ứng được yêu cầu thu hút đầu tư để phát triển, cải cách hành chính.
Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh còn chậm.
Trong thời gian tới, trên tinh thần cầu thị, tỉnh Nghệ An thực sự mong muốn lắng nghe, tiếp thu.
Các ý kiến của các chuyên gia, các cán bộ lão thành, các cán bộ đảng viên và quần chúng nhân dân.
Để cụ thể hóa, hoàn thiện các giải pháp thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội mạnh mẽ hơn.